Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã quyết định trao tặng huy hiệu Đảng đợt mùng 2 tháng 9 cho 2.237 đảng viên.
Trong số 2.237 đảng viên, có 75 đồng chí được trao huy hiệu 70 năm tuổi Đảng, 17 đồng chí được trao huy hiệu 65 năm tuổi Đảng.
Đồng chí được trao tặng huy hiệu 60 năm tuổi Đảng, 187 đồng chí được trao tặng huy hiệu 55 năm tuổi Đảng.
10 đồng chí được trao tặng và truy tặng huy hiệu 50 năm tuổi Đảng, một đồng chí được truy tặng.
Đồng chí được trao tặng huy hiệu 40 năm tuổi Đảng và 1.013 đồng chí được trao huy hiệu 30 năm tuổi Đảng.